Tin an ninh trật tự, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ hơn 12.000 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Vào lúc 19 h ngày 8 tháng 2, tại chỗ ở của Hà Công Hải tại tổ dân phố 1, phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hải đang tàng trữ trái phép 99 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Hải khai đã mua số ma túy này từ Nguyễn Anh Tuấn, chú cùng phường. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ 12.345 viên ma túy loại hồng phiến, 15 triệu đồng và các đồ vật liên quan. Vụ án đang tiếp tục được điều tra mở.